Thưa quý vị, đến sáng ngày hôm nay 19 tháng 8 thì Việt Nam đã có 115.059 bệnh nhân COVID-19 được chữa khỏi.
Gần 16 triệu liều vaccine COVID-19 đã được tiêm.
Riêng trong ngày hôm nay 19 tháng 8 thì Việt Nam có 5.000 bệnh nhân được chữa khỏi.
Tối ngày 19 tháng 8 thì cả nước ghi nhận thêm 10.654 ca mắc COVID-19 mới.
Thành phố Hồ Chí Minh vẫn nhiều nhất với 4.425 ca, Bình Dương thứ hai với 3.255 ca.
Riêng Hà Nội thì từ 18 h ngày 18 tháng 8 đến 18 h ngày 19 tháng 8, thủ đô ghi nhận thêm 50 ca mắc mới COVID-19.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Kinh Môn, tỉnh Hải Dương vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam một đối tượng có hành vi sử dụng giấy xét nghiệm giả để qua chốt kiểm soát dịch bệnh COVID-19.
Tại chốt kiểm soát dịch bệnh COVID-19 thuộc địa phận phường Minh Tân, thị xã Kinh Môn, tỉnh Hải Dương.
Lực lượng chức năng đã kiểm tra phát hiện.
Lê Đình Tuân, sinh năm 1984, trú tại tỉnh Phú Thọ, sử dụng hai phiếu xét nghiệm covid 19 giả để qua chốt.
Tuân khai nhận do bản thân làm nghề lái xe taxi nên đã nhờ người làm giả nội dung trong phiếu kết quả xét nghiệm covid mười chín.
Để thuận tiện cho việc chở khách qua các địa phương.
Số phiếu xét nghiệm giả này đã được Tuân sử dụng để đi qua một số chốt kiểm soát dịch trên địa bàn các tỉnh Phú Thọ, Vĩnh Phúc, Thái Nguyên, Bắc Ninh.
Theo thống kê, từ ngày 20 tháng 7 đến nay, lực lượng chức năng toàn tỉnh Hải Dương đã phát hiện và đang tiến hành xác minh.
Làm rõ trên 10 vụ xuất trình giấy xét nghiệm COVID-19 nghi ngờ giả tại các chốt kiểm soát dịch.
Toàn thể cán bộ chiến sĩ của lực lượng công an nhân dân đã, đang và vẫn ngày đêm xung kích trên tuyến đầu chống dịch.
Hơn lúc nào hết, đây chính là thời điểm mà phẩm chất ý chí quyết tâm vì nước quên thân, vì dân phục vụ được phát huy cao độ.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, nơi tâm dịch đang hoành hành dữ dội.
Bóng dáng của những chiến sĩ công an nhân dân luôn xuất hiện ở mọi lúc mọi nơi.
Ngay khi dịch bệnh ngày càng bùng phát mạnh, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 Bộ Công an đã chỉ định.
Trường Đại học Cảnh sát Nhân dân tại thành phố Hồ Chí Minh thành lập cơ sở cách ly tập trung của Bộ Công an phía Nam.
Trong thời gian rất ngắn, ban giám hiệu nhà trường đã triển khai trưng dụng một số ký túc xá sinh viên làm khu cách ly.
Và một số công trình khác làm khu vực chức năng.
Đối với toàn thể ban giám hiệu nhà trường và các học viên, đây có lẽ là bài thực hành chưa từng có tiền lệ.
Đây là lần đầu tiên chúng tôi thực hiện cái nhiệm vụ này.
Thứ hai là cái thời gian thực hiện nhiệm vụ rất là ngắn.
Và thực hiện trong bối cảnh là thành phố Hồ Chí Minh đang triển khai nghiêm ngặt các biện pháp giãn cách xã hội.
Cho nên quá trình tổ chức lực lượng rồi là chuẩn bị phương tiện, trang thiết bị, vật tư y tế là cũng gặp một số khó khăn nhất định.
Tuy nhiên, với sự chỉ đạo sát sao của ban giám hiệu cũng như là sự quan tâm.
và các cơ quan chức năng phối hợp của các cơ quan chức năng phối hợp của các cơ quan chức năng
Trực thuộc Bộ Công an. Thì đến nay, cơ sở cách ly của trường Đại học Cảnh sát Nhân dân đã đi vào vận hành.
Và góp phần hiệu quả chung tay cùng các lực lượng tuyến đầu phòng chống dịch Covid-19.
Với cái tình hình diễn biến dịch tại thành phố Hồ Chí Minh đang phức tạp như này.
Thì cơ sở cách ly chúng tôi cũng sẽ cố gắng là hoạt động hết cái công suất.
Như hiện tại nay thì ngoài cái việc là thực hiện các cái trường hợp cách ly y tế đối với các trường hợp F1.
Thì hiện tại chúng tôi cũng đang thực hiện cái công việc.
Đó là theo dõi, chăm sóc những đối tượng là F0 sau điều trị xuất viện.
Ngoài việc phối hợp với các bệnh viện trực thuộc Bộ Công an thành lập cơ sở cách ly tập trung của Bộ Công an phía Nam.
Thời gian qua, hàng trăm lượt cán bộ, giảng viên, học viên của trường Đại học Cảnh sát Nhân dân.
Cũng đã được tăng cường chi viện cho công tác phòng chống dịch tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đây không chỉ là hành động mang tính nhân văn, thể hiện tinh thần đoàn kết, tính chiến đấu của lực lượng vũ trang.
Mà còn là tình cảm, trách nhiệm của nhà trường đối với chính quyền và.
Dân nơi trường đóng quân.
Thưa quý vị, nói đến trinh sát hình sự đặc nhiệm, chúng ta thường quen với những hình ảnh trấn áp tội phạm trên đường phố.
Kể từ khi đại dịch Covid-19 bùng phát tại thành phố Hồ Chí Minh.
Những trinh sát hình sự đặc nhiệm của phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hồ Chí Minh.
Có thêm một nhiệm vụ nữa, đó là chống dịch.
Đã hơn 2 tháng nay, Đại úy Võ Quốc Quân phải đi trực chiến cắm trại.
Ở các điểm nóng, chốt kiểm dịch chưa một lần ghé qua nhà.
Những lúc nhớ mong ba, cậu con trai cả mới 5 tuổi chỉ biết nhờ mẹ gọi video để cả nhà được gặp nhau.
Có được hậu phương vững chắc là nguồn động viên tinh thần để anh Quân hoàn thành tốt nhất nhiệm vụ mà cấp trên giao phó.
Mới đây, anh đã lập thành tích đặc biệt xuất sắc khi phát hiện và trực tiếp đấu tranh triệt phá thành công.
Băng cướp kiêm buôn bán ma túy liên tỉnh.
Do trong số tội phạm mà anh Quân trực tiếp bắt giữ, có một đối tượng nghiện ma túy, nhiễm HIV và dương tính với SARS-CoV-2 nên anh phải đi cách ly.
Đồng chí cũng đã phát hiện và trực tiếp đấu tranh khám phá 4 băng cướp.
Băng thấp nhất là 6 đối tượng, băng nhiều nhất là 16 đối tượng.
Trong đó có những băng cướp là như băng cướp giật liên tỉnh.
Ngay trong lúc này, các chiến sĩ trinh sát đặc nhiệm thuộc Công an Thành phố Hồ Chí Minh đang huy động toàn lực lượng.
Để hoàn thành tốt nhiệm vụ kép, vừa chống dịch vừa đảm bảo an ninh trật tự.
Với quyết tâm chống dịch một cách tích cực, hiệu quả, bên cạnh các giải pháp nhằm phát hiện và ngăn chặn sự lây lan của virus SARS-CoV-2.
Các chiến sĩ cảnh sát trinh sát đặc nhiệm đang ngày đêm bảo vệ sự bình an cho thành phố.
Chống dịch như chống giặc, trong nỗ lực bảo vệ sức khỏe của nhân dân, từ những ngày đầu xuất hiện dịch Covid-19.
Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an đã kích hoạt Ban chỉ đạo phòng chống dịch Bộ Công an.
Tiếp thu các ý kiến chỉ đạo của Tổng Bí thư, Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch, Thủ tướng Chính phủ.
Từ đó kịp thời triển khai có hiệu quả công tác phòng chống dịch Covid-19 của lực lượng công an.
Trong đợt dịch thứ tư bùng phát tại thành phố Hồ Chí Minh, Ban chỉ đạo phòng chống dịch Covid-19 Bộ Công an.
Đã khẩn trương thành lập Bộ Chỉ huy Tiền phương phụ trách tại phía Nam do đồng chí Lê Quốc Hùng.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an làm chỉ huy trưởng, trực tiếp chỉ đạo các hoạt động phòng chống dịch.
Đây là đầu mối để kích hoạt các hoạt động phòng chống dịch trong lực lượng, xử lý, giải quyết ngay những vấn đề cấp bách phát sinh.
Trong công tác phòng chống dịch tại thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh phía Nam.
Hơn bao giờ hết, lãnh đạo Bộ Công an luôn dành sự quan tâm đặc biệt.
Quy động tối đa nguồn lực có thể cho thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh phía Nam.
Với quyết tâm cao nhất là sớm chiến thắng dịch bệnh. Sự hỗ.
Hỗ trợ của Bộ Công an cho chúng ta, đầu tiên phải nói đến là đồng chí Thượng tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an.
Trưởng ban chỉ đạo phòng chống Covid của Bộ Công an.
Thì thường xuyên họp và chỉ đạo, nắm bắt tình hình.
Đặc biệt là sự chỉ đạo của Thứ trưởng Lê Quốc Hùng với bệnh viện.
Và chính vì vậy là những khó khăn vướng mắc đều được các đồng chí cùng với các vụ cục liên quan.
Cũng như là cục Y tế tháo gỡ.
Với tinh thần tất cả vì thành phố Hồ Chí Minh.
Vì ưu tiên cao nhất lúc này là bảo vệ sức khỏe, tính mạng của người dân.
Đây là cuộc chiến không khói súng nhưng rất khốc liệt và cam go.
Nó đòi hỏi người chiến sĩ phải có bản lĩnh chính trị vững vàng.
Sự quyết tâm cao và luôn vững lòng tin vào sự chỉ đạo quyết liệt, sáng suốt của Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an, đồng thời kịp thời tham mưu lãnh đạo Bộ các giải pháp chống dịch phù hợp với tình hình thực tế.
Lực lượng công an nhân dân là những người được Tổ quốc lựa chọn để thực hiện một sứ mệnh rất cao cả.
Là bảo vệ Đảng, bảo vệ nhà nước và nhân dân.
Thế nên chỉ có một con đường, đó là phải chiến thắng đại dịch.